Sau 3 ngày thi đấu sôi nổi với tinh thần quyết tâm cao.
Thì vào ngày 7 tháng 12, giải đua thuyền Cup Canoeing toàn quốc năm 2000.
Diễn ra tại khu du lịch Hồ Núi Cốc đã chính thức khép lại.
Và các đội mạnh thì vẫn giữ được phong độ ở những vị trí dẫn đầu.
Đây là lần đầu tiên tỉnh Thái Nguyên đăng cai tổ chức.
Song công tác an ninh an toàn được bảo đảm trong suốt quá trình thi đấu.
Các đoàn đã được tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất trong quá trình luyện tập thi đấu và sinh hoạt.
Đặc biệt, công tác phòng chống dịch bệnh, vệ sinh an toàn thực phẩm được bảo đảm đúng quy định.
Giải đấu là sân chơi nhằm đánh giá trình độ của các vận động viên đua thuyền trong cả nước.
Từ đó giúp các nhà chuyên môn tuyển chọn những gương mặt xuất sắc bổ sung vào đội tuyển quốc gia.
Kết thúc giải đấu, đoàn Vĩnh Phúc vẫn dẫn đầu toàn đoàn với 6 huy chương vàng.
Một huy chương bạc và hai huy chương đồng.
Đứng thứ hai là đoàn Thái Nguyên với 5 huy chương vàng, 7 huy chương bạc và 2 huy chương đồng.
Tổng cộng đã có 38 huy chương vàng, 34 huy chương bạc và 39 huy chương đồng.
Được ban tổ chức trao cho các đội đạt thành tích cao trong thi đấu.